Sáng nay, sau khi thông qua việc điều chỉnh chương trình kỳ họp, Quốc hội đã tiến hành các thủ tục xem xét bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội khóa 15, cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thành Long.
Và ngay trong trưa ngày hôm nay, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh đã có mặt tại trung tâm báo chí kỳ họp để thông báo thông tin đến các cơ quan báo chí về nội dung trên.
Thông tin đến báo chí, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cho biết, tại phiên họp riêng của Quốc hội sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã trình Quốc hội bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Nguyễn Thanh Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Thủ tướng Chính phủ đã trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Y tế nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Sau khi thảo luận tại đoàn, Quốc hội thành lập ban kiểm phiếu và tiến hành bãi nhiệm đại biểu Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
thủ tướng chính phủ đã chỉnh quốc hội bãi nhiệm đại biểu quốc hội khóa mười năm đối với ông nguyễn thành long đoàn đại biểu quốc hội tỉnh vĩnh long

thủ tướng chính phủ đã chỉnh quốc hội bãi nhiệm đại biểu quốc hội tỉnh vĩnh long
thủ tướng chính phủ đã chỉnh quốc hội bãi nhiệm đại biểu quốc hội và cách chức bộ trưởng bộ y tế đối với ông nguyễn thành long
thủ tướng chính phủ đã chỉnh quốc hội bãi nhiệm đại biểu quốc hội tỉnh vĩnh long